Tính đến nay, tổng số vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài FDI đạt khoảng 21,2 tỷ đô la Mỹ, bằng 81% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thông tin từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong đó có hơn 1.900 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo dẫn đầu về số vốn đầu tư.
Hiện đã có 111 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam, Singapore dẫn đầu, tiếp đó là Hàn Quốc.
Theo các chuyên gia, hiện Việt Nam có những lợi thế nhất định để sẵn sàng đón sự dịch chuyển của dòng vốn ngoại.
Đặc biệt, Việt Nam đang nổi lên là nước thành công trong ngăn chặn, dập dịch và trở thành điểm đầu tư an tâm cho các nhà đầu tư nước ngoài.